Bão số 10 đổ bộ vào Quảng Bình đã làm gãy đổ gần 3.500 hecta cao su. Trong khi giá mủ cao su vừa tăng thì việc hàng nghìn hecta cây cao su gãy đổ đã gây thiệt hại rất lớn cho người nông dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là hơn 8 hectare cây cao su của gia đình ông Bùi Trọng Nghĩa, thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trong đó có 2 hectare đang được khai thác. Bình quân mỗi năm sau khi trừ chi phí, gia đình ông Nghĩa thu lãi gần 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau cơn bão số 10 vừa qua, hầu hết các diện tích cao su đều bị gãy đổ, khiến gia đình ông lâm vào cảnh khốn khó.
tuy nhiên sau cơn bão số mười vừa qua hầu hết các diện tích cao su đều bị gãy đổ khiến gia đình ông lâm vào cảnh khốn khó
Tỉnh Quảng Bình có hơn 10.000 hectare cao su, cơn bão số 10 vừa qua đã khiến gần 3.500 hectare bị đổ gãy.
Thời gian qua, cây cao su được xác định là một trong những loại cây.
Trồng không chỉ xóa đói giảm nghèo mà còn để làm giàu, là nguồn thu nhập chính của bà con nhân dân tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Tuy nhiên, việc thường xuyên hứng chịu những trận bão lớn đã khiến người trồng cao su điêu đứng.
Về phía tỉnh thì chúng tôi cũng xác định rằng là trong cái việc trồng cao su là đây là một hướng đi của tỉnh.
Tuy nhiên, để đảm bảo mà cái hài hòa, đảm bảo là phòng tránh những cái thiên tai như là bão chẳng hạn, thì chúng tôi đã có chuyển một phần lớn diện tích.
Trồng cao su sang trồng.
Cây khác, ví dụ như vừa rồi chúng tôi đã chuyển là khoảng 400 héc ta đất trồng cao su ở nông trường cao su Việt Trung.
Chuyển sang trồng cỏ để phục vụ cho cái dự án là nuôi bò bò Úc xuất khẩu.
Rồi cũng như là chuyển đổi một phần diện tích trồng cao su để mà sang trồng cây trồng khác để mà đảm bảo chắc ăn hơn.
Những tháng gần đây, giá mủ cao su tăng cao đã giúp cho người trồng cao su có thu nhập khá.
Tuy nhiên, trong điều kiện thời tiết, thiên tai diễn biến bất thường và phức tạp như hiện nay.
Đòi hỏi người trồng cao su cần phải có hướng đi mới để sản xuất bảo đảm tính ổn định và lâu dài.